Để vận chuyển thuốc lá lậu vào sâu trong nội địa tiêu thụ, các đối tượng buôn lậu xé nhỏ hàng hóa rồi sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa liên tục phát hiện và bắt quả tang các đối tượng vận chuyển thuốc lá lậu được cất giấu trong ba lô, bao tải và cốp xe.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày 22 tháng 3, trong lúc tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn huyện Tri Tôn, khi đến khu vực xã Lạc Cưới.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện bắt quả tang Cao Thị Xuyên điều khiển xe mô tô vận chuyển 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z được cất giấu trong ba lô và cốp xe.
Trước đó, tại khu vực ấp Phú Tâm, xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tổ liên ngành phát hiện bắt quả tang Hồ Thanh Nhàn, trú tại địa phương, sử dụng xe mô tô chở một bao tải, bên trong có chứa 250 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Làm việc với tổ công tác, các đối tượng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên của những đối tượng không rõ họ tên địa chỉ cụ thể, sau đó đem đi bán lại kiếm lời.